Trong các cuộc kháng chiến của thời đại Hồ Chí Minh đã sinh ra nhiều vị anh hùng tướng lĩnh có công lao đóng góp cho đất nước.
Lập nhiều chiến công, làm rạng danh quân đội nhân dân Việt Nam anh hùng.
Trong số những người con ưu tú ấy có anh hùng Điện Biên Phùng Văn Khầu.
Cuộc đời giản dị nhưng gắn với nhiều chiến công vinh quang của ông là nguồn cảm hứng để nhà văn Phùng Văn Khai viết nên cuốn sách.
Anh hùng Điện Biên Phùng Văn Khầu mãi theo gương Bác.
Nhà văn Phùng Văn Khai sinh năm 1973 tại thị trấn Như Quỳnh, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Ông cầm bút từ khi mới vào bộ đội và tác phẩm đầu tay Lính Tò Te của ông đã đoạt giải thưởng trong cuộc thi.
Kỷ niệm sâu sắc đời bộ đội do Tổng cục Chính trị tổ chức.
Sau thành công đó, nhà văn Phùng Văn Khai cầm bút thử sức ở các thể loại khác nhau như thơ, bút ký, phóng sự.
Truyện ngắn, tản văn.
Các tác phẩm của ông xuất hiện đều đặn trên các báo.
Ông cũng tham gia viết nhiều kịch bản phim tài liệu, phim truyền hình, phóng sự. Tôi đến với văn chương từ 1994 khi là một cậu binh nhì gác kho. Thế thì đến nay là tròn 30 năm cầm bút.
ông cũng tham gia viết nhiều kịch bản phim tài liệu phim truyền hình phóng sự chuyện ngắn tảng văn
Tiểu thuyết lịch sử Phùng Văn Khai là cảm hứng tái hiện chân thực lịch sử, cảm hứng phê phán và cảm hứng nhân đạo.
Sở trường nhất của tôi đó chính là một cái mảng đề tài lịch sử.
Đối với tôi thì lịch sử dân tộc của chúng ta rất hào hùng với võ công, với văn hiến.
Với những cái tập tục lễ hội rồi phong tục rồi mùa màng nó phong phú như vậy để làm nên cái bản sắc của văn hóa dân tộc.
Nhưng chúng ta chưa thể hiện được nhiều.
Trong văn học sử, trong văn học thành văn thì theo tôi những bậc quân vương, những vị tướng lĩnh như Lý Nam Đế.
Triệu Quang Phục, như Lý Thường Kiệt, như Trần Quốc Tuấn cần phải được các nhà văn quan tâm, sáng tác.
Tôi thấy là nhà văn Phùng Khai là còn rất là trẻ, trưởng thành từ nhà văn chiến sĩ.
Nhưng mà viết về vấn đề lịch sử, nhân vật lịch sử, thời đại lịch sử, từ thời Hai Bà Trưng.
Cho tới là.
Ngô Quyền, thế rồi như vậy là các nhân vật tiêu biểu khác của đất nước Việt Nam anh hùng, của Tổ quốc thì rất thành công.
Những tác phẩm đó là đồ sộ, thể hiện nhà văn ấy là có quá trình là nghiên cứu, tìm hiểu rất là sâu.
Chúng tôi cũng không hiểu mà nhiều nhà văn cũng không hiểu.
Mà tại sao cái quãng thời gian như thế và cái quỹ thời gian như thế của một người vừa làm công tác quản lý, vừa viết văn.
Mà đã hoàn thành xuất sắc những nhiệm vụ viết về người chiến sĩ, viết rất là sâu sắc về những cái đề tài lịch sử.
Ai đọc thấy.
Cũng đều rất là tâm huyết và xúc động.
Nhà văn Phùng Văn Khai là một người mà có một cái nội lực viết vô cùng mạnh mẽ, và với một cái khối lượng sách như thế thì quả tình vô cùng là đáng phục.
Bên cạnh viết về lịch sử dân tộc thì nhà văn Phùng Văn Khai còn có một cái mảng viết nữa về lịch sử chiến tranh cách mạng.
Đây là một cái đề tài cũng rất là tâm huyết của anh ấy, và đặc biệt là về những cái cuộc kháng chiến bảo vệ Tổ quốc của dân tộc, đồng hành với các cái nhân chứng lịch sử.
Mà ở cái góc độ đời thường, ở những cái khoảng nó còn có những khuất lấp và nó còn có những cái không gian sáng tạo cho người viết để tái hiện cái nhân vật lịch sử đó dưới góc độ văn học, thì tôi cho rằng đấy là một cái điều rất là đáng quý và có những cái đóng góp trong cái nền văn học chiến tranh cách mạng của đất nước.
Với tình yêu dành cho văn chương, đặc biệt là lịch sử, ông đã làm cho tiểu thuyết Trương Hồi.
Đến gần hơn với công chúng.
Lịch sử không còn là đề tài mới, nhưng dưới góc nhìn lăng kính của Phùng Văn Khai, lịch sử được khoác lên mình một màu sắc mới mẻ, sống động, vô cùng thu hút và hấp dẫn.
Cũng là phục tài của Phùng Văn Khai.
Bởi vì tôi nói thật đấy, trong cái thời đương đại hiện nay hiếm người như Phùng Văn Khai một lúc công bố hàng loạt tiểu thuyết lịch sử.
Mà trước khi công bố như tiểu thuyết lịch sử thì Phùng Văn Khai đã có cả một quá trình.
Phùng Văn Khai viết văn theo gọi là hiện thực xã hội chủ nghĩa, nhưng cái màu sắc tả thực rất nhiều và phải nói là đã là một cây bút vững vàng.
Trước khi viết về tiểu thuyết lịch sử, tôi nghĩ nói tới một nhân vật như Phùng Văn Khai, tôi nghĩ tới một nhân vật như ở Nga, nhà văn Alexander Tolstoy.
Mà người ta nói là phong cách hiện thực hùng vĩ.
Thì chính Phùng Văn Khai là người đang đi theo phong cách hiện thực hùng vĩ.
Nói ngày xưa nhưng mà chính là nói bây giờ.
Thì đây là một trong những chủ đề mà có thể nói là tương đối là khó, bởi vì lịch sử hóa văn chương là một trong những việc làm mà giúp lưu giữ được cái giá trị liên quan đến lịch sử.
Nhưng mà nó có một cái khó khăn đấy là khi mà chúng ta đưa lịch sử vào trong văn chương thì cái phần giới hạn của việc hư cấu tác phẩm văn chương.
Hư cấu những cái thông tin liên quan đến lịch sử.
Như thế nào để mà đảm bảo được cái tính sử nhưng mà lại không bị quá khô khan như một cuốn sách lịch sử.
Thì là đối với nhà văn Phùng Văn Khai thì anh Khai đã làm được tác phẩm của anh Khai vẫn giữ được cái tính sử, nhưng mà nó đã không là một cuốn sách hàn lâm.
Không chỉ viết về các nhân vật lịch sử thời xa xưa, nhà văn Phùng Văn Khai cũng tập trung khai thác những nhân vật góp mặt trong những trang sử thời đại Hồ Chí Minh.
Tiêu biểu như tác phẩm Anh hùng Điện Biên Phùng Văn Khầu, mãi theo gương Bác.
Tôi vốn rất kính trọng anh hùng Điện Biên Phùng Văn Khầu. Tôi với bác Khầu biết nhau từ năm 1994 khi tôi nhập ngũ.
Sau đấy 204 thì tôi đưa cụ lên Điện Biên và có cuộc giao lưu trực tiếp.
Tôi khâm phục cụ Khầu là từ một người mù chữ, một đứa trẻ mồ côi, trở thành anh hùng Điện Biên, trở thành một phần của Điện Biên.
Thông qua cái tinh thần Điện Biên, cái khát vọng Điện Biên, cái thông điệp Điện Biên đấy thì tôi viết về cuốn cụ Phùng Văn Khầu.
Tác phẩm Anh hùng Điện Biên Phùng Văn Khầu mãi theo gương Bác là tập bút ký chân dung văn học của nhà văn Phùng Văn Khai.
Cuốn sách đã mô tả chân thực, sinh động, khái quát khá toàn diện thân thế, cuộc đời và sự nghiệp của anh hùng Phùng Văn Khầu.
Người con dân tộc Nùng, chiến sĩ pháo binh xuất sắc, được phong anh hùng trong chiến dịch Điện Biên.
Tôi cũng đã từng sống với ông Phùng Văn Khầu rồi. Tôi quý.
Ông Phùng Văn Khầu cái chỗ là ông thực thà lắm.
Ở trên đời này chưa có một người nào thực thà như ông Phùng Văn Khầu.
Tính cách của cụ, đặc biệt anh Phùng Văn Khai, anh ấy viết về cụ Khầu không phải là viết qua sách vở.
Không phải vì viết bằng sự tưởng tượng của mình, chính anh Khai có thành công có một quyển như thế.
Bởi vì chính anh Khai đã gần gũi cụ Khẩu, tìm thấy một cụ đại tá như cụ Khẩu thì tôi thấy là hiếm có lắm.
Anh hùng Điện Biên Phùng Văn Khầu.
Sinh năm 1930 tại xã Đức Hồng, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Năm 15 tuổi, Đại tá Phùng Văn Khầu đã tham gia các hoạt động cách mạng ở địa phương.
Khi làm liên lạc, khi làm chiến sĩ an ninh, nhiệm vụ nào cũng hoàn thành xuất sắc.
Tháng 12 năm 1949, Đại tá Phùng Văn Khầu xung phong vào bộ đội, sau được biên chế vào Trung đoàn 675.
Ông tham gia kháng chiến chống thực dân Pháp, có mặt ở tuyến đầu trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Lập công xuất sắc.
Được phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang năm 1955.
Nhà văn Phùng Văn Khai cho ra đời tác phẩm từ sự cảm phục về người lính Cụ Hồ, anh hùng mà giản dị này. Thì những cái gương sáng của anh hùng liệt sĩ Điện Phủ là luôn luôn sống mãi trong lòng nhân dân, trong lòng đất nước, và như vậy là nhất là trong lòng các cái thế.
Cán bộ chiến sĩ quân đội nhân Việt Nam. Trong đó thì có cái anh hùng Phùng Văn Khầu, anh hùng pháo binh tiêu biểu đấy.
Thế mà anh Phùng Văn Khầu thì xuất thân từ một cái cán bộ cũng là từ nông dân, nhưng mà lại là đồng bào dân tộc.
Thế thì với cái quá trình huấn luyện thì cũng không được dài, ngắn thôi.
Nhưng mà đã tiếp thu những cái khoa học kỹ thuật bằng cái vũ khí phương tiện hiện đại nhất.
Kết hợp với lại cái lòng dũng cảm và cái trí sáng tạo của người sĩ quan pháo binh.
Ngắm bắn trực tiếp qua nòng đấy mà vào trúng tất cả các mục tiêu.
Mà thành công nhất, thắng lợi nhất của chúng ta ở trong chiến dịch Phủ là ngay mở màn là pháo binh đã thắng lợi.
Đọc cuốn bút ký Anh hùng Điện Biên Phùng Văn Khầu mãi theo gương Bác của nhà văn Phùng Văn Khai.
Độc giả ấn tượng và khâm phục với những câu chuyện chiến đấu của ông trong cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp.
Đặc biệt là 36 ngày đêm chiến đấu trên đồi E trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Ông đã ghi danh vào lịch sử pháo binh Việt Nam khi là người đầu tiên có thể tự vận hành.
Một khẩu sơn pháo 75 ly, bắn hạ pháo 105 ly trong chiến trường đầy lửa đạn chiến dịch Điện Biên Phủ.
Anh Khai được cụ Khầu yêu lắm, cho nên cái gì cụ Khầu cũng kể ra hết, kể cả những chuyện tình của cụ Khầu.
Anh Khai đã viết được nhiều chuyện về cụ Khầu rất là hay.
Viết thứ hai mấy lần tôi đến cụ Khẩu, cụ Khẩu khoe với tôi, mà tôi cũng được đọc, phải nói là hay lắm.
Lấy cái đơn giản để phác họa.
Thì mình từ cái đơn giản, từ cái.
Nét nhỏ nhặt nhất.
Mình nhìn thấy cái tầm vĩ đại của một người.
Bởi vì người đó tuy chỉ họ là chỉ là một con người nhỏ, một con người từ nghèo, từ tầm thường họ vươn lên thôi.
Mà họ đã nâng lên cái tầm vóc của một Điện Biên Phủ lẫy lừng, đưa một con người như thế lên là tôi thấy tuyệt vời.
Anh Khai thành công là ở cái chỗ đó.
Thì thông qua cái bài viết này thì tôi cũng đã biết rõ hơn về một vị anh hùng của chiến dịch Điện Biên Phủ.
Và cũng biết hơn về tinh thần chiến đấu quả cảm.
Và sự hy sinh của Đại tá pháo binh Phùng Văn Khầu.
Thông qua cuốn sách của nhà văn Phùng Văn Khai.
Độc giả thấy được cuộc đời anh hùng Điện Biên Phùng Văn Khầu, giản dị mà làm được nhiều điều phi thường.
Ông cũng là người vinh dự có 5 lần được gặp Bác Hồ.
Từ lần đầu tiên Bác Hồ gắn lên ngực người con dân tộc Nùng.
Chiếc huy hiệu Điện Biên, biểu tượng của chính nghĩa tất thắng năm 1954.
Tới lần cuối cùng của Phùng Văn Khầu được tới thăm Bác.
Khi Bác Hồ đã nằm trên giường bệnh năm 1900.
Là những cảm xúc mà những ai đọc cuốn sách này không thể nào quên.
Như anh hùng Phùng Văn Khầu là một mình một pháo khi mà đồng đội hy sinh hết.
Một mình cụ khi là Pháp nó ra thì cụ chui vào trong cái hầm pháo.
Thế khi mà nó mất cảnh giác là cụ chui ra, cụ nạp đạn, cụ bắn.
Và cụ bắn hàng rất nhiều lô cốt và tiêu diệt rất nhiều địch.
Mà 36 ngày đêm chiến đấu trên đồi A là cụ chiến đấu một mình là chính.
Cả một đời theo gương Bác rất là tận tâm tận.
Mà có những lần cụ Khẩu gặp Bác Hồ rất lạ mà cụ viết rất hay.
Đó là trong mơ tôi gặp cũng là tính một lần.
Mà cụ rất nhiều lần mơ gặp, nhưng mà khi mà cuối cùng khi bác mất.
Thì cụ được điều từ trong Khe Sanh ra và gặp mặt Bác lần cuối.
Cụ Khẩu có trong cái đoàn tang lễ, đoàn chủ tịch của cái lễ tang của Hồ Chủ tịch.
Trước khi mà được đọc cuốn sách của nhà văn Phùng Văn Khai.
Thì chưa có nhiều thông tin về anh hùng Điện Biên Phùng Văn Khầu.
Và khi đọc cuốn sách về người anh hùng Phùng Văn Khầu này.
Thì tôi cảm thấy là rất là ngưỡng mộ khi mà từ một người nghèo khó và từ một anh nuôi.
Và trong quá trình phấn đấu rèn luyện đã trở thành một trong những người anh hùng.
Được rất là nhiều người tôn trọng, kính mến và dành tình cảm đặc biệt.
Cuốn sách không chỉ lan tỏa hình ảnh và chiến công của người đại tá pháo binh Phùng Văn Khầu.
Trong trận Điện Biên Phủ, trên chiến trường đánh Mỹ.
Mà còn là hình ảnh về.
Người hùng chống tiêu cực trong thời bình.
Ông là một tấm gương tiêu biểu mang dấu ấn đậm nét bộ đội Cụ Hồ.
Cụ lại tham gia chống tham nhũng của Sơn Tây rất nổi tiếng.
Lấy 4.000 mét đất cho dân Sơn Tây, kẻ xấu còn đe dọa cụ.
Với một con người một thời chiến như vậy, thời bình như vậy, gương mẫu như vậy.
Thì chúng tôi thế hệ sau chúng tôi phải viết cho cụ.
Đối với tôi, anh hùng Điện Biên Phùng Văn Khầu là một tấm gương lớn với thế hệ trẻ.
Là một cái tấm gương trong sạch, liêm khiết suốt một đời theo gương Bác.
Nhưng hiện nay đang chỉnh lý lại từ một cuốn sách hơn trăm trang.
Tôi đang tổ chức thành một cái cuốn sách.
Anh hùng Điện Biên Phùng Văn Khầu suốt một đời theo gương Bác.
Và mời thêm một số giáo sư tiến sĩ nữa viết.
Đối với chúng ta thì máu xương của cha ông, máu xương liệt sĩ.
Là đã làm nên chiến thắng, làm nên cuộc sống hòa bình hôm nay.
Chúng ta nếu không biết được cái giá trị của máu xương.
Thì làm sao thấy được cái đời sống hòa bình nó giá trị như thế nào.
Nhà văn Phùng Văn Khại có một ngòi bút rất là chuyên nghiệp.
Rất là uyển chuyển, rất là miêu tả nhân vật một cách rất là sinh động.
Tôi thấy là rất là chi tiết và rất là đầy đủ.
Và miêu tả một cách chân thực.
Nhà văn Hồ Văn Khai là một người rất là tinh tế.
Và rất là am hiểu về lịch sử.
Cũng như là có một cái sự bền bỉ và cống hiến.
Cho văn học, cho lịch sử Việt Nam.
Cuốn sách Anh hùng Điện Biên Phùng Văn Khầu.
Mãi theo gương Bác, được nhà văn Phùng Văn Khai.
Viết trên tinh thần tôn trọng sự thực lịch sử.
Nhưng không kém phần uyển chuyển.
Sinh động nên không hề khô cứng.
Mà mang đến sự hấp dẫn cho độc giả.
Cuốn sách mang lại một ý nghĩa rất lớn.
Trong việc lan truyền cái giá trị văn hóa lịch sử.
Cũng như là giới thiệu thêm cho mọi người.
Đặc biệt là khán giả trẻ hiểu sâu hơn.
Về có một con người anh hùng.
Đã đi qua một thời kỳ hoa lửa như thế.
Tái hiện lại các sự kiện lịch sử của dân tộc.
Thông qua những cuốn sách.
Và từ đó thì mình giúp mình truyền cảm hứng hơn.
Về tinh thần yêu nước, tinh thần độc lập dân tộc.
Tinh thần tự chủ và tinh thần tự hào.
Về quá trình lịch sử của dân tộc.
Của cha anh ta.
Cuốn sách Anh hùng Điện Biên Phùng Văn Khầu.
Mãi theo gương Bác.
Giúp thế hệ trẻ hiểu rõ hơn về cuộc đời.
Của người anh hùng Điện Biên Phùng Văn Khầu.
Tuy sinh ra từ lầm than cơ cực.
Nhưng ông đã hết sức kiên cường theo Đảng.
Theo Bác Hồ.
Ông cùng đồng đội làm nên chiến thắng.
Lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Góp phần tạo những dấu mốc vẻ vang.
Trong lịch sử dân tộc.
Ông đã trở thành tấm gương sáng.
Để các thế hệ trẻ hôm nay.
Học tập và noi theo.
Cuốn sách cũng đã giúp tiếp thêm.
Tình yêu lịch sử dân tộc.
Tình yêu Tổ quốc cho thế hệ trẻ.
Để thế hệ hôm nay sống xứng đáng.
Với những hy sinh vì Tổ quốc.
Của bao lớp thế hệ.